Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đã khởi tố 34 bị can tại 24 tỉnh thành phố trong chuyên án đấu tranh triệt xóa đường dây hoạt động phạm tội lừa đảo trên không gian mạng và sử dụng công nghệ cao có quy mô lớn với số tiền chiếm đoạt là hơn 16,4 tỷ đồng. Nhóm bị

Bị các đối tượng lợi dụng lấy thông tin để lập 282 hợp đồng vay tiền giả với tổng số tiền là chiếm đoạt trên 16,4 tỷ đồng.